Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh chủ trì phối hợp với Hải quan Hà Tĩnh vừa bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển số lượng lớn ma túy từ Lào về Việt Nam.
Đối tượng là Lê Anh Tuấn, quê tỉnh Thanh Hóa, bị bắt quả tang vào sáng ngày 1 tháng 11 tại quốc lộ 8A, đoạn qua xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 1.000 viên hồng phiến và 100 g ketamin được cất giấu trong túi xách.
Tuấn khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một người ở Lào về tỉnh Thanh Hóa để lấy tiền công.
Mở văn phòng luật sư làm bình phong, Nguyễn Hữu Thạnh, chú tỉnh Quảng Nam còn giả danh cán bộ công an, ký hợp đồng đưa người ra nước ngoài để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện Thạnh đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Cơ quan công an đã thu giữ một giấy chứng minh công an nhân dân giả, hai con dấu giả, 10 bộ hồ sơ hợp đồng cùng nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Từ tháng 10 năm 2022 đến nay, Thạnh đã lừa khoảng 17 bị hại với tổng số tiền khoảng 10 tỷ đồng, đối tượng sử dụng để chơi tiền ảo, chơi game trên mạng.
Ngoài vụ án này, Thạnh cũng là đối tượng đang bị công an tp Hồ Chí Minh truy tìm cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt của 7 bị hại khoảng 3 tỷ đồng.
Ba đối tượng Trần Thành Phúc, Trần Tuy Phong và Phan Văn Tài cùng trú tại thành phố Trà Vinh vừa bị công an thành phố Trà Vinh khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Do thiếu tiền, ngày 15 tháng 10, Phúc và Long đã trộm cắp một chiếc xe máy tại xã Long Đức, sau đó đưa cho Tài đi cầm cố được 1 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Ngoài vụ việc này, các đối tượng còn thừa nhận đã thực hiện 5 vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn thành phố Trà Vinh và huyện Châu Thành. Hiện lực lượng công an đã thu hồi được 3 chiếc xe mô tô.
Thực hiện cao điểm tổng kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và vận tải hàng hóa bằng container cũng như xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang đã phát hiện hàng nghìn trường hợp vi phạm về nồng độ cồn. Cụ thể, trong 3 tháng cao.

hiện lực lượng công an đã thu hồi được ba chiếc xe máy khác trên địa bàn thành phố trà vinh và huyện châu thành

hiện lực công an đã thu hồi được ba chiếc xe máy khác trên địa bàn thành phố trà vinh và huyện châu thành hiện lực công an đã thu hồi được ba chiếc xe máy khác trên địa bàn thành phố trà vinh và huyện châu thành hiện lực công an đã thu hồi được ba chiếc xe máy khác trên địa bàn thành phố trà vinh và huyện châu thành hiện lực công an đã thu hồi được ba chiếc xe máy khác trên địa bàn thành phố trà vinh và huyện châu thành hiện lực công an đã thu hồi được ba chiếc xe máy khác trên địa bàn thành phố trà vinh và huyện châu thành hiện lực công an đã thu hồi được ba chiếc x

Đã tìm tòi sáng tạo xây dựng phần mềm Python để ứng dụng vào công tác số hóa của đơn vị rất hiệu quả.
Đẩy nhanh cái tốc độ đạt được các yêu cầu của công tác số hóa đề ra.
Sau khi mà ứng dụng phần mềm của đồng chí Thảo thì đã hoàn thành rất nhanh.
Kịp thời đạt yêu cầu công tác số hóa tại đơn vị.
Đến nay là cơ bản là 100% tài liệu số hóa của đơn vị đã xong.
Với những ưu điểm nổi bật, phần mềm số hóa hồ sơ của Trung úy Đặng Duy Thảo.
Cán bộ đội tổng hợp công an huyện Krông Puk đã được lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk ghi nhận, đánh giá cao.
Và cho triển khai rộng rãi đến các đơn vị địa phương để ứng dụng.
Giúp nâng cao hiệu quả công tác số hóa hồ sơ, góp phần vào thành tích chung của công an tỉnh.
Tin an ninh trật tự, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Phía Nam và các đơn vị liên quan đang điều tra làm rõ vụ nhóm sử dụng.
Trạm thu phát sóng di động giả mạo, phát tán tin nhắn lừa đảo.
Chiều ngày 31 tháng 10, Trung tâm Tần số Vô tuyến điện khu vực 2, Trung tâm 2.
Cục Tần số Vô tuyến điện thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông nhận được thông tin.
Có dấu hiệu BTS giả phát tán tin nhắn trên địa bàn tp hcm.
Vào khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã xác định được vị trí chính xác.
Có nguồn phát sóng BTS giả và theo dõi.
Bắt quả tang một đối tượng sinh năm 1978, chú tỉnh Tây Ninh, đang sử dụng bộ thiết bị BTS giả.
Đặt trên xe ô tô loại 7 chỗ liên tục di chuyển để xâm nhập mạng viễn thông bất hợp pháp.
Phát tán tin nhắn quảng cáo lừa đảo.
Mở rộng điều tra, trong đêm ngày 31 tháng 10, các lực lượng phối hợp đã phục kích.
Bắt giữ thêm hai đối tượng khác có quốc tịch nước ngoài.
Theo thông tin ban đầu, hai đối tượng này có vai trò quan trọng.
Trong việc tổ chức thiết lập trạm BTS giả nói trên.
Hiện các đơn vị phối hợp đang mở rộng điều tra vụ việc, xử lý các đối tượng liên quan.
trong đêm ngày ba mươi một tháng mười các lực lượng phối hợp đã phủ kích
bắt là thiết bị kích điện không rõ nguồn gốc xuất xứ
Đối tượng về hành vi kinh doanh hàng hóa là thiết bị kích điện không rõ nguồn gốc xuất xứ. Đối tượng bị bắt là Nam, sinh năm 1991, trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận khoảng tháng 9 năm nay.
Đã mua 5 bộ pin sạc kích điện trên mạng xã hội với giá 2,4 triệu đồng một bộ.
Nhằm bán cho người có nhu cầu sử dụng đi kích điện cá run để kiếm lời.
Tuy nhiên chưa kịp bán thì bị cơ quan công an phát hiện thu giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính số tiền 6 triệu đồng đối với hành vi trên.
Và tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa là tang vật vi phạm.
Thưa quý vị, theo quy định hiện hành.
Tất cả xe khách buộc phải lắp thiết bị giám sát hành trình.
Camera ghi hình buồng lái và truyền dữ liệu trực tuyến về cơ quan quản lý nhà nước.
Tuy nhiên, khi đã có dữ liệu này, việc thống kê của cơ quan quản lý lại phải thực hiện thủ công.
Dẫn tới quản lý dữ liệu chưa hiệu quả, không kịp thời ngăn chặn vi phạm.
Do đó, thời gian vừa qua đã xảy ra một số vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Cướp đi mạng sống của nhiều người.
Hai vụ tai nạn xảy ra cách nhau khoảng một tháng.
Cướp đi sinh mạng của 10 người và 14 người bị thương xảy ra tại địa bàn tỉnh Đồng Nai và Lạng Sơn.
Đã cho thấy những bất cập liên quan đến thiết bị giám sát hành trình GPS.
Cần có thêm chế tài ra sao và giải pháp như thế nào để chấn chỉnh tình trạng này?
Có phần giảm thiểu số vụ tai nạn giao thông liên quan đến hoạt động vận tải khách đường bộ.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam ông Nguyễn Công Hùng.
Sẽ có những trao đổi trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng theo dõi. Vâng ạ, trước hết xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV. Thưa ông là có thể nói đến nay thì hầu
thứ nhất là về việc kiểm soát chúng ta ban hành quy định

Hành luật nhưng chúng ta không kiểm soát luật.
Chúng tôi ở đây chúng ta phải khẳng định thế này.
Trong quy định, trong nghị định số 10 mà Chính phủ đã ban hành là xe kinh doanh vận tải.
Doanh nghiệp, tổ chức cá nhân kinh doanh vận tải phải có bộ phận theo dõi về an toàn giao thông.
Tại sao đối với ngành vận tải phải quy định rất rõ như vậy?
Là bởi vì ngành vận tải là ngành kinh doanh có điều kiện liên quan đến tính mạng con người.
Thứ hai, cái thiết bị giám sát hành trình là cánh tay nối dài của doanh nghiệp.
Là con đôi mắt của doanh nghiệp.
Đấy, là đôi mắt của doanh nghiệp.
Và trách nhiệm của doanh nghiệp phải lắp ráp và kiểm soát nó.
Rồi mới tới cơ quan của nhà nước.
Không thể đổ lỗi hết cho công tác quản lý của cơ quan quản lý nhà nước.
Cái thứ hai, các doanh nghiệp đang sử dụng những hình thức là khoán, khoán trắng cho lái xe, khoán chuyến cho lái xe.
Thì từ cái việc tổ chức khoán cho họ và doanh nghiệp là tiết kiệm là không có bộ phận theo dõi về an toàn giao thông.
Vì vậy là họ lái xe can thiệp vào việc tắt cái.
Họ can thiệp lắp các cái thiết bị để can thiệp vào tắt GPS.
Thì đây là cái lỗ hổng rất lớn.
Vâng thưa ông, chúng ta cần nhìn nhận trách nhiệm của đơn vị chủ quản của các phương tiện vận tải là như thế nào ạ?
trách nhiệm đầu tiên là trách nhiệm của doanh nghiệp tôi xin khẳng định như vậy
Bởi vì doanh nghiệp là người lắp.
Doanh nghiệp là người phải kiểm soát.
Đấy là trách nhiệm đầu tiên của doanh nghiệp.
Trách nhiệm thứ hai.
Là của cơ quan quản lý tại các địa phương.
Tôi nói ví dụ như Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Vừa rồi chúng tôi nhận được tất cả những cái quyết định.
Để thu hồi phù hiệu của những xe chạy quá tốc độ.
Sở Giao thông Vận tải người ta có cả một bộ phận người ta theo dõi.
Tất cả những cái xe từ xe tải.
Đến xe khách.
Xe tải, xe khách, xe taxi.
Xe hợp đồng chạy quá tốc độ là người ta gửi văn bản đến thu hồi xe phù hiệu.
Và nếu doanh nghiệp mà không thu hồi phù hiệu nộp trả cho Sở Giao thông thì.
Sở Giao thông Vận tải người ta sẽ.
Ra quyết định thanh tra toàn bộ doanh nghiệp đó.
Bên cạnh đó nữa.
Là theo quy định của Tổng cục của Cục Đường bộ Việt Nam đã yêu cầu nâng cái quy chuẩn của giám sát hành trình lên thành QC31.
Nhưng tôi đánh giá là.
Rất nhiều khả năng.
Không phải là các doanh nghiệp này họ đang lắp thiết bị để họ tác động vào GPS đâu.
Mà là do cái thiết bị giám sát hành trình chưa nâng cấp.
Nó không tích hợp được với cái quy chuẩn mới, cái QC 31.
Vì vậy là chúng ta mất hoàn toàn tín hiệu.
Đây sẽ là một cái rất là.
Cần phải xem xét.
Chúng ta phải kiểm tra.
Phải yêu cầu các doanh nghiệp.
Cung cấp cái thiết bị giám sát hành trình.
Phải báo cáo.
Báo cáo số lượng thiết bị các anh đang cung cấp ra.
Và số lượng của anh đã đạt tiêu chuẩn ở mức nào.
Phải yêu cầu các đơn vị làm.
Câu cuối cùng là theo ông thì.
Trước những bất cập như vậy thì đâu sẽ là giải pháp để có thể giải quyết?
Tình trạng này trong thời gian tới nhằm giảm thiểu vụ tai nạn như thời gian vừa qua?
Chúng ta phải kiểm tra tất cả các doanh nghiệp cung cấp thiết bị giám sát hành trình.
Xem anh có bao nhiêu thiết bị.
Và anh đã nâng cấp.
Thiết bị cũ và thiết bị mới.
Tiêu chuẩn có đồng bộ với nhau hay không.
Đồng kết hợp với cái việc.
Kiểm tra các doanh nghiệp cung cấp thiết bị và kiểm tra tất cả những doanh nghiệp.
Chưa nâng cấp thiết bị giám sát hành trình.
Và phải có chế tài xử lý nghiêm túc.
Vấn đề thứ hai.
Xe dù bến cóc.
Mà nhà nước đang rất đau đầu chưa giải quyết được.
Và cũng là một cái cuộc xung đột.
Của các loại hình xe hợp đồng.
Nó gây náo loạn.
Cho ngành vận tải.
Mất quản lý.
Và ở đây chúng ta phải khẳng định với nhau.
Tất cả người dân được phép tham gia kinh doanh những cái gì nhà nước không cấm nhưng phải chịu sự quản lý của nhà nước.
Để bảo vệ tính mạng con người.
Thế thì ở đây tôi xin nói rằng là.
Chúng ta hãy.
Các cấp các ngành phải vào cuộc.
Bộ Công an vừa rồi có những đề án đưa cởi cảnh sát giao thông về tới tận địa phương, tôi cho rằng đây là điều kiện rất tốt.
Mà chúng ta hãy lấy câu chuyện.
Của nồng độ cồn.
Cái câu chuyện của đội mũ bảo hiểm.
Chúng ta áp đặt.
Vào cho cái loại hình vận tải này.
Tất cả mọi cái xuất thân từ ý thức của người dân.
Bộ Công an đã đặt tên cho các loại hình vận tải rồi.
Xe kinh doanh có biển số màu vàng rồi.
Nhưng chúng ta hãy bảo hộ quyền lợi của doanh nghiệp.
Và cũng từ cái việc bảo hộ này.
Chúng ta ra các văn bản.
Cơ chế để nhận diện.
Tốt hơn nữa.
Xe kinh doanh vận tải.
Phải có biểu trưng màu sơn, logo và niêm yết số điện thoại đường dây nóng của doanh nghiệp.
Ngoài cái việc xe kinh doanh vận tải phải niêm yết bảng giá cước.
Thì phải niêm yết.
Thì phải có cái biểu trưng màu sơn logo.
Và số điện thoại để đăng ký với Sở Giao thông Vận tải tại địa phương và được cấp phép.
Từ đó chúng ta sẽ kiểm soát được toàn bộ.
Bởi vì chúng ta thời buổi kỷ nguyên của công nghệ.
Tất cả công nghệ gắn trên đường, trên xa lộ, trên quốc lộ.
Chúng ta chỉ nhìn một màu sơn là chúng ta biết xe của doanh nghiệp nào.
Chúng ta không cần phải truy.
Và từ đó chúng ta sẽ kiểm soát tiếp là cái doanh nghiệp này.
Bộ phận theo dõi về an toàn giao thông của anh.
Có kiểm soát cái GPS hay không?
Chứ chúng ta không cần phải chạy theo nhiều.
Chúng ta đã đưa ra các quy định.
Chúng ta đã đưa ra các cái điều kiện.
Thì doanh nghiệp phải chấp hành.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian khán giả truyền hình ANTV.
Chương trình tiếp tục với một số thông tin chính sách mới đáng chú ý.
Tờ trình dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Có nhiều điểm đáng chú ý.
Như độ tuổi hưởng trợ cấp hưu trí xã hội.
Sẽ hạ xuống 75.
Thay vì 80 tuổi như quy định hiện hành.
Giảm thời gian đóng bảo hiểm xã hội tối thiểu.
Để hưởng lương hưu từ 20 năm xuống 15 năm.
Người đóng bảo hiểm xã hội dưới 15 năm.
Không đủ điều kiện hưởng lương hưu.
Nếu không rút bảo hiểm một lần.
Cũng sẽ được hưởng trợ cấp hàng tháng.
Ngay khi đủ tuổi nghỉ hưu.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã ban hành công văn.
Về việc tăng cường thực hiện quy định của pháp luật.
Về xây dựng.
Kiểm soát an toàn.
Nhà trung cư cũ.
Nhà ở riêng lẻ nhiều tầng.
Nhiều căn hộ.
Thường gọi là trung cư mini.
Đối với diện tích đỗ xe tại công trình nhà ở.
Yêu cầu chủ đầu tư, chủ sở hữu công trình.
Phải bố trí đủ diện tích.
Đỗ xe hai bánh.
Các công trình nhà ở riêng lẻ nhiều tầng.
Nhiều căn hộ.
Phải đảm bảo diện tích tối thiểu 6 m hai chỗ.
Để xe máy, xe đạp.
Cho mỗi căn hộ.
Trường hợp không đảm bảo diện tích để xe theo số lượng căn hộ.
Trên một cư dân tại tòa nhà.
Thì phải có phương án gửi xe bên ngoài công trình.
Để đảm bảo quy chuẩn quy định.
Khu vực sạc điện.
Cho xe sử dụng điện nếu có phải được bố trí riêng.
Không được sạc pin qua đêm.
Bệnh viện thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai dịch vụ xét nghiệm theo yêu cầu.
Theo đó, thay vì không có thời gian đến các cơ sở y tế.
Người dân sẽ có thêm thời gian với thái độ phục vụ.
Của đội ngũ nhân viên trẻ, năng động, tận tâm.
Toàn bộ kết quả xét nghiệm từ cơ bản.
Đường máu, mỡ máu, men gan.
Đến chuyên sâu.
Luôn đảm bảo chính xác và nhanh chóng.
Lịch làm việc dịch vụ này cụ thể như sau.
Buổi sáng từ 7 giờ đến 11 giờ.
Buổi chiều từ 13 giờ đến 17 giờ.
Các ngày thứ bảy, chủ nhật làm buổi sáng.
tiếp theo chương trình an ninh ngày mới
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua một số nội dung đáng chú ý.
Có trong các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, 1.822 km là chiều dài đường cao tốc Việt Nam đã đưa vào khai thác.
Tuy nhiên, hàng trăm km trong số này lại là những đoạn tuyến cao tốc chưa đạt chuẩn.
Sau khi đoàn công tác của Bộ Công an chủ trì khảo sát, đề nghị Bộ Giao thông Vận tải khắc phục những tồn tại.
Thì hiện đã có một số động thái.
Nhằm cải thiện tình hình.
Từ kết quả rà soát, Bộ Công an đề nghị Bộ Giao thông Vận tải khắc phục các bất cập.
Và có lộ trình nâng cấp 7 tuyến cao tốc chưa đạt chuẩn an toàn.
Có lộ trình xây dựng trung tâm quản lý điều hành giao thông trên đường cao tốc.
Kết nối hệ thống camera giám sát cao tốc.
Vào trung tâm thông tin chỉ huy của Cục Cảnh sát Giao thông.
Nhằm phối hợp giám sát, xử lý vi phạm qua hình ảnh.
Trước đề nghị của Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản.
Yêu cầu các đơn vị liên quan.
Ra soát xử lý các bất cập về tổ chức giao thông trên một số tuyến đường bộ cao tốc.
Về bàn giao đưa công trình đường cao tốc đang khai thác tạm vào khai thác chính thức.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị khẩn trương hoàn thiện thủ tục nghiệm thu.
Hoàn thành công trình.
Và phối hợp triển khai thủ tục bàn giao, tiếp nhận, đưa công trình vào vận hành khai thác chính thức.
Báo cáo kết quả thực hiện trước ngày 5 tháng 11 năm 2020.
Sáng ngày 2 tháng 11, đoàn giám sát số 2 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã làm việc với Ban Quản lý Dự án Đầu tư.
Xây dựng công trình giao thông thành phố Hà Nội.
Về việc thực hiện kế hoạch.
Đầu tư công trung hạn và các công trình trọng điểm giai đoạn 2021-2025 của thành phố Hà Nội.
Trưởng đoàn giám sát đề nghị thời gian tới.
Ban tập trung đôn đốc các đơn vị thi công đẩy nhanh dự án, nâng cao chất lượng.
Và tăng cường phối hợp các sở ngành thành phố.
Trong lập đề xuất giao và điều chỉnh kế hoạch đầu tư công trung hạn và hàng năm.
Bảo đảm chất lượng.
Trong xử lý, giải quyết các vấn đề phát sinh liên quan đến thủ tục đầu tư.
Ngoài ra, ban cũng cần phối hợp chặt chẽ với các địa phương nơi triển khai dự án.
Để tháo gỡ các vướng mắc.
Đẩy nhanh công tác giải phóng mặt bằng.
Đặc biệt đối với các dự án trọng điểm như đường vành đai 4, quốc lộ 6, đường nối Pháp Vân Cầu Giẽ với vành đai 3.
Quan tâm công tác hoàn thiện hồ sơ thanh toán khối lượng kịp thời để nâng cao tỷ lệ giải ngân vốn đầu tư công.
Thực hiện việc quyết toán, tất toán dự án, hoàn thành bảo đảm đúng quy định.
Mặc dù các địa phương đẩy mạnh công tác bảo vệ rừng.
Đặc biệt là các rừng nguyên sinh, rừng đặc dụng.
Nhưng có một thực tế là lực lượng kiểm lâm đang quá mỏng, trang bị thô sơ.
Trong khi lâm tặc hết sức liều lĩnh manh động.
Ở nhiều địa phương.
Số đơn xin nghỉ việc của lực lượng kiểm lâm liên tục tăng.
Phản ánh trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay.
Những năm qua, cơ quan chức năng các tỉnh trong khu vực Tây Nguyên.
Liên tục ghi nhận các vụ lâm tặc tấn công lực lượng chức năng làm nhiệm vụ quản lý bảo vệ rừng.
Trong khi rừng tiếp tục bị tấn công.
Lâm tặc vẫn hoành hành dữ dội.
Thì cán bộ nhân viên ngành lâm nghiệp phải chịu áp lực quá lớn.
Chế độ đãi ngộ không tương xứng.
Nên rất nhiều người đã viết đơn xin nghỉ.
Trong nhiều năm gần đây, chính sách đối với kiểm lâm đã thay đổi.
Có phụ cấp thâm niên nghề.
Nhưng chưa đáp ứng để giữ chân.
Đặc biệt muốn bảo vệ kiểm lâm, giúp họ yên tâm làm việc.
Ngoài các chế độ đãi ngộ, cần thay đổi hành vi người tiêu dùng trong tiêu thụ động vật hoang dã.
Số môn thi trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025 đang là chủ đề được.
Giáo viên học sinh.
Và chuyên gia trên cả nước tranh luận sôi nổi.
Bởi mỗi phương án đều có ưu nhược điểm riêng.
Hiện nhiều ý kiến đồng tình ủng hộ phương án 2+2.
Tức thí sinh thi hai môn bắt buộc.
Toán, ngữ văn và hai môn lựa chọn.
Hiện tại Bộ Giáo dục và Đào tạo vẫn chưa chốt phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Song nhiều giáo viên học sinh ủng hộ phương án thi 2+2.
Bởi việc thi 4 môn không gây mất cân bằng giữa các tổ hợp tuyển sinh.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng.
Phương án này phù hợp với tất cả các tiêu chí và nguyên tắc.
Mà Bộ Giáo dục và Đào tạo nêu lên.
Nhất là đáp ứng yêu cầu của nghị quyết 29.
Nghị quyết số 88 của Quốc hội.
Gọn nhẹ, giảm áp lực, giảm thời gian.
Đỡ tốn kém mà vẫn đảm bảo độ tin cậy trung thực.
Đánh giá đúng năng lực học sinh.
Cung cấp dữ liệu cho việc tuyển sinh.